Sau gần một ngày bị ách tắc do cây đổ, đến thời điểm này, hầu hết các tuyến giao thông trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã được thông tuyến, đi lại dễ dàng.
Hệ thống điện lưới cũng được khôi phục sau hơn một ngày bị gián đoạn.
Bão số 5 đã làm hơn 80% cây xanh ở thành phố Huế và các huyện thị xã bị gãy đổ, giao thông bị ách tắc đình trệ, hệ thống điện lưới trên địa bàn bị đứt, hơn 200 cột điện bị nghiêng gãy đổ, hơn 250 điểm bị bung buộc phải ngừng cung ứng.
Sau khi bão tan, lực lượng chức năng cùng các lực lượng vũ trang nhân dân địa phương đã xuống đường dọn dẹp, giải phóng giao thông, đấu nối điện lưới với không khí rất khẩn trương.
Điện lực các tỉnh Quảng Trị, Quảng Bình, Quảng Nam và các doanh nghiệp trong tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã gửi hơn 120 công nhân giúp Thừa Thiên Huế khôi phục lưới điện.
Đến chiều tối nay, nhiều tuyến đường đã thông thoáng trở lại, hệ thống điện lưới đã được khôi phục hơn 70%.
Trong bão số 5, cơ sở vật chất ngành giáo dục của tỉnh Thừa Thiên Huế cũng bị thiệt hại nặng nề, nhiều trường học bị tốc mái hư hỏng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh đã kêu gọi giáo viên, nhân viên trong ngành tập trung sửa chữa khắc phục để học sinh có thể quay trở lại trường học trong đầu tuần tới.